Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Liên đoàn bóng bàn Việt Nam phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức khai mạc giải bóng bàn các tay vợt trẻ xuất sắc thiếu niên nhi đồng toàn quốc năm 2020.
Đây là hoạt động thể thao chào mừng thành công Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Giải đấu quy tụ hơn 250 vận động viên đến từ 19 tỉnh, thành phố trong cả nước tham dự.
Các vận động viên tham gia thi đấu ở 6 nhóm tuổi gồm 19, 21 tuổi, 16, 18 tuổi, 14, 15 tuổi, 12, 13 tuổi, 10, 11 tuổi.
Và nhóm từ 9 tuổi trở xuống với các nội dung đơn nam, đơn nữ, đôi nam đôi nữ và đôi nam nữ.
Đây là dịp để các vận động viên trẻ tuổi xuất sắc trong cả nước giao lưu, rèn luyện kỹ năng thi đấu.
Đồng thời khuyến khích phong trào tập luyện, thi đấu môn này ở địa phương.
Thông qua giải đấu, ban tổ chức sẽ theo dõi, lựa chọn các tay vợt xuất sắc nhất.
Và có triển vọng để đào tạo, bồi dưỡng vận động viên bóng bàn cho đội tuyển quốc gia.
Theo kế hoạch, giải đấu sẽ diễn ra từ ngày 4 đến hết ngày 7 tháng 11.